Thưa quý vị, cảnh sát Moscow của Nga đã bắt giữ thợ hàn Denis Sakitov, 36 tuổi.
Người bị tình nghi đã gây ra vụ hỏa hoạn tại trung tâm thương mại Mega Khimki, phía tây bắc thủ đô Moscow hôm 9 tháng 12, khiến một người thiệt mạng.
Ủy ban điều tra Moscow cho hay Denis Sagitov bị nghi đã vi phạm các quy định an toàn dẫn tới hỏa hoạn.
Tại chuỗi cửa hàng vật liệu xây dựng OBI trong trung tâm thương mại Mega Kinki.
Sagitov bị bắt giữ tại một cơ sở giam giữ ở ngoại ô Moscow cùng người phụ trách tại OBI để phục vụ công tác điều tra và xét xử.
Theo kết quả điều tra, vụ cháy lớn hôm 9 tháng 12 xảy ra do công tác hàn điện thực hiện tại OBI không đáp ứng các quy định về an toàn lao động.
Tia lửa hàn đã làm cháy các kệ chứa hàng hóa, khiến đám cháy bùng phát trên diện rộng.
Một nhân viên bảo vệ đã thiệt mạng sau khi kết cấu của tòa nhà đổ sập trong vụ hỏa hoạn, khiến anh này bị thương nặng.